Chào mừng quý vị và các bạn đến với bản tin y tế ngày 29 tháng 2 do báo Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế thực hiện.
Bản tin hôm nay sẽ có những tin tức đáng chú ý sau đây.
Uống nước vui trong đêm tiệc sinh nhật, nữ sinh suy hô hấp phải thở máy.
Sau 6 năm tiêm filler, nữ tiktoker nổi tiếng bị biến dạng mặt.
Thường xuyên đau đầu, hai nữ bệnh nhân trẻ tuổi đi khám phát hiện u sọ não và xuất huyết não.
Nữ bệnh nhân khốn khổ 3 năm sưng đau khớp, tăng huyết áp, suy thận, phải lọc máu chỉ vì lupus ban đỏ.
Kinh hoàng, người đàn ông bị đỉa ký sinh trong họng cả tháng.
Ba phút ép tim cấp cứu thành công nam bệnh nhân 56 tuổi ngừng tuần hoàn do suy hô hấp trong lúc ngủ.
Bác sĩ Việt Nam thực hiện thành công kỹ thuật thay van động mạch phổi qua da.
Em bé được can thiệp thông tim xuyên bào thai thứ hai chào đời khỏe mạnh.
Thưa quý vị, ngày 28 tháng 2, Bệnh viện Thống nhất Tp hcm cho biết.
Nơi đây vừa tiếp nhận trường hợp nữ sinh cấp.
Cứu hôn mê vì ngộ độc chất gây nghiện sau khi uống nước vui tại tiệc sinh nhật của một người bạn.
Qua khai thác bệnh sử, bệnh nhân này đi dự tiệc sinh nhật của một người bạn.
và được bạn bè rủ uống nước vui để vui hơn.
Tuy nhiên, sau khi uống khoảng 1 đến 2 tiếng, bệnh nhân rơi vào tình trạng hôn mê.
và được bạn bè đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Hoàng Ngọc Ánh cho biết.
Mỗi năm, bệnh viện tiếp nhận 5 đến 7 ca sử dụng chất kích thích như ma túy, thuốc lắc.
Nhưng sử dụng nước vui là lần đầu tiên bệnh viện tiếp nhận.
Qua tìm hiểu, nước vui có thành phần tương tự như thuốc lắc nhưng ở dạng pha chế khác.
Trong đó có chất kích thích như methamphetamine, amphetamine, ketamine.
Bác sĩ Ánh cho biết thêm.
Trong đêm 27 tháng 2, bệnh viện cũng tiếp nhận một người đàn ông 50 tuổi ngụ quận Tân Bình.
Bị ngộ độc chất amphetamine trong thuốc lắc.
Bệnh nhân được điều trị tích cực, bù nước, thở oxy.
Sáng nay, bệnh nhân đã được xuất viện.
Theo lời kể bệnh nhân, sau cuộc nhậu, vài người bạn rủ đi bia ôm và bị.
Uống thuốc kích thích. Sau khi trở về, bệnh nhân trở nên lừ đừ.
Được người thân đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Nước vui hay các chất kích thích khác gây ra tình trạng hưng phấn.
Và làm cho bệnh nhân có tâm trạng sảng khoái, kích thích nói nhiều.
Tuy nhiên, các chất này đều ảnh hưởng đến thần kinh.
Thậm chí có thể dẫn đến co giật, kích động.
Mức độ nặng hơn là suy đa cơ quan, đột quỵ não, nhồi máu cơ tim.
Dự báo thời gian tới, tình hình tội phạm hoạt động liên quan đến ma túy.
Nhất là các loại ma túy mới nguy hiểm như nước vui sẽ diễn biến phức tạp.
Để công tác phòng chống tội phạm về ma túy nói chung.
và các loại ma túy mới nói riêng đạt hiệu quả cao.
Bên cạnh sự vào cuộc tích cực của các cơ quan chức năng.
Các cấp ủy chính quyền của tỉnh.
Cần đẩy mạnh tuyên truyền phổ biến các chính sách pháp luật của nhà nước.
Về công tác này, thường xuyên cảnh báo tới các nhà trường, phụ huynh.
Cũng như toàn xã hội về tác hại của ma túy, nhất là loại ma túy mới.
Biến chứng sau tiêm filler tại các cơ sở không uy tín.
Đã được cảnh báo rất nhiều lần.
Tuy nhiên tình trạng này vẫn diễn ra thường xuyên.
Mới đây, VPT, nữ tiktoker với hơn 13 triệu lượt người theo dõi.
Vừa gửi lời cảnh tỉnh đến những người có ý định làm đẹp.
Sau khi bị biến dạng mặt sau 6 năm tiêm filler không rõ nguồn gốc.
Theo T, cách đây 6 năm, cô được một spa tài trợ tiêm filler.
Để khuôn mặt đầy đặn, nhưng không biết chất được tiêm là silicon.
Gần đây, mặt T bị sưng, đau và cô phải nhập viện mổ lấy silicon.
Filler bản chất là HA, tan dần theo thời gian.
Tùy chất lượng và cấu tạo mà tan nhanh hay chậm.
Silicon thì không thể tan được.
Khi tiêm vào cơ thể, silicon không tan.
Nên có thể gây hoại tử, viêm nhiễm nếu không được đào thải ra ngoài.
Chia sẻ về biến chứng sau khi tiêm silicon.
Thạc sĩ bác sĩ Nguyễn Đình Minh, trưởng khoa phẫu thuật tạo hình thẩm mỹ.
Và Hàm mặt Bệnh viện E cho biết.
Silicon khi tiêm vào cơ thể nó sẽ không có khả năng phân hủy.
Tồn tại vĩnh viễn.
Sau đó thì cơ thể sẽ phản ứng với cái chất này gây đến cái tình trạng viêm.
Hoặc để lâu dài có thể gây ra ung thư.
Vậy tại sao mà nó hay gây ra biến chứng như vậy?
Vì cái filler này chúng ta tưởng chừng là đơn giản.
Nhưng mà lý do thứ nhất đấy là tay nghề người tiêm không có.
Người ta sẽ tiêm vào các cái mạch máu.
Gây nên tắc mạch máu hoại tử.
Cái vùng da do mạch máu chi phối.
Thứ hai nữa là do cái lợi nhuận.
Nên người ta sẽ nhập về các cái filler không rõ nguồn gốc.
Và nhẹ thì nó sẽ gây ra các phản ứng dị ứng.
Nặng hơn thì nó gây ra các cái áp xe.
Rồi là các cái tình trạng rất là nặng nề.
Cho người sử dụng cái hiểm họa nữa.
Là với các cái cơ sở mà không đủ cái điều kiện vô trùng.
Thì đây là một cái thủ thuật xâm nhập.
Cho nên nó có thể gây các cái nhiễm trùng áp xe tại chỗ.
Các bác sĩ cảnh báo hiện nay nhiều phụ nữ có nhu cầu làm đẹp.
Để tránh các biến chứng, cần lựa chọn cơ sở uy tín.
Với các sản phẩm đảm bảo chất lượng.
Các sản phẩm này chi phí không hề nhỏ.
Nên khi đã quyết định làm đẹp bằng filler.
Cần lựa chọn sản phẩm an toàn.
Chị em cần yêu cầu người thực hiện tiêm chất tan filler.
Trước khi sử dụng để nhận biết.
Lần đầu tiên Bệnh viện Đa khoa tỉnh Ninh Thuận.
Thực hiện phẫu thuật thành công.
Cho hai bệnh nhân 14 và 16 tuổi.
Bị u sọ não và xuất huyết não.
Trường hợp thứ nhất là bệnh nhân Thái Anh T.
Tuổi, nhập viện trong tình trạng hôn mê sâu.
Yếu nửa người bên phải.
Theo người nhà bệnh nhân, em T bị đau đầu thường xuyên.
Kéo dài một thời gian.
Tuy nhiên vì chủ quan.
Nên gia đình chưa cho em đi thăm khám.
Sau khi chụp CT sọ não và thăm khám cần thiết.
Các bác sĩ phát hiện.
Bệnh nhân T bị xuất huyết não thất.
Ổ xuất huyết đỉnh trái.
Lan vào hệ thống não thất, xuất huyết liềm não.
Trường hợp thứ hai là bệnh nhân Nguyễn Quỳnh Đê.
14 tuổi, nhập viện trong tình trạng.
Đau đầu dữ dội kèm chóng mặt, mệt mỏi.
Người nhà bệnh nhân cho biết.
Tình trạng này đã kéo dài hơn một tháng.
Các bác sĩ đã chụp CT sọ não phát hiện.
Bệnh nhân bị xuất huyết não thất.
Ổ xuất thiết đỉnh trái.
Lan vào hệ thống não thất hai bên, xuất huyết liềm não.
Trải qua các cuộc phẫu thuật.
Hiện tại hai bệnh nhân đã tỉnh táo, tiếp xúc tốt.
Không có bất kỳ dấu hiệu yếu liệt.
Ảnh hưởng đến thần kinh.
Chia sẻ về dấu hiệu cảnh báo mắc bệnh lý u não.
Và xuất huyết não, phó sư tiến sĩ Đồng Văn Hệ.
Giám đốc trung tâm phẫu thuật thần kinh.
Bệnh viện Hữu nghị Việt Đức cho biết.
Nhìn chung thì biểu hiện.
U não nó rất là phong phú.
Nhưng mà nó có một cái chung.
Là u não.
Thì nó có một cái hội chứng.
Nó gọi hội chứng tăng áp lực ở trong sọ.
Tức là hội chứng nó gây cho bệnh nhân đau đầu.
Gây ra bệnh nhân nôn.
Gây ra buồn nôn.
Và một cái hội chứng thứ hai đó là những cái hội chứng định khu.
Linh khu như tôi vừa chia sẻ.
Tức là u vùng nào.
Thì sẽ có cái triệu chứng ở vùng đấy.
Thì nói đến u não thì.
Nó là một cái loại tổn thương.
Mà nó có thể tổn thương.
Rất là ác tính.
Cũng có thể tổn thương lành tính.
Và nhìn chung thì cái loại u não nào.
Khi nó phát triển đến một mức độ nào đấy.
Thì nó đều có thể đe dọa đến tính mạng.
Qua hai ca bệnh tuổi thiếu niên này.
Các bác sĩ khuyến cáo bậc phụ huynh khi thấy con em mình.
Đau đầu kéo dài, chóng mặt.
Đặc biệt là đau đầu khi vận động, méo miệng.
Nên đưa đến cơ sở y tế ngay để được kiểm tra.
Và tư vấn điều trị.
Việc phẫu thuật kịp thời cho người xuất huyết não ngay tại địa phương.
Giúp bệnh nhân thoát khỏi tình trạng nguy hiểm.
Hạn chế tối đa những hậu quả để lại trên bệnh nhân.
Vì được cấp cứu trong thời gian vàng.
Từ đó bệnh nhân sớm hồi phục.
Không phải là gánh nặng cho gia đình.
Lupus là bệnh hệ thống.
Tỷ lệ tử vong cao nếu không được kiểm soát.
Điều trị sớm và đặc biệt.
Bệnh ảnh hưởng rất lớn đến chất lượng sống như trường hợp sau đây.
Chị Hát kể.
Đầu tiên chị chỉ bị sốt và luôn cảm thấy mệt mỏi.
Thiếu máu, rụng tóc.
rồi phát ban đỏ trên mặt.
Chị theo đuổi, điều trị dị ứng chưa khỏi.
Thì lại sưng đau các khớp, đi lại khó khăn.
Tăng huyết áp, khó thở, suy thận phải lọc máu.
Mải miết điều trị bệnh.
Khắp các chuyên khoa khiến chị sức cùng lực kiệt.
May mắn khi đến tuyến cuối.
Của Trung tâm dị ứng miễn dịch lâm sàng.
Bệnh viện Bạch Mai, chị Hát cũng đã tìm ra.
Căn nguyên của tất cả căn bệnh của mình.
Là do lupus ban đỏ hệ thống.
Nhờ tuân thủ điều trị, chị đã kiểm soát.
Được bệnh và trở lại cuộc sống như bình thường.
Chia sẻ bệnh lý lupus ban đỏ hệ thống.
Thạc sĩ bác sĩ chuyên khoa một.
Trần Thị Thanh Tú, Trung tâm Chấn thương.
Chỉnh hình hoặc cơ xương khớp.
Bệnh viện Đa khoa Tâm Anh cho biết.
Bệnh nhân với cái tình trạng lupus.
Thì có thể bị viêm cơ tim.
Hoặc là viêm màng ngoài tim.
Dẫn đến tình trạng tràn dịch màng ngoài tim.
Bệnh nhân có thể là đau ngực.
Hoặc là khó thở dữ dội.
Có thể tổn thương những cái van tim.
Ví dụ như là van hai lá hay là van ba lá.
Tất cả những cái tình trạng này.
Đều là những cái tình trạng rất là nặng nề.
Tương tự đối với tình trạng tim mạch.
Thì tình trạng hô hấp.
Cũng là một trong những cái vấn đề sống còn.
Mà bệnh nhân bị lupus có thể ảnh hưởng.
Bệnh nhân thường sẽ đến với chúng tôi.
Trong cái tình trạng đó là viêm màng phổi.
Dẫn đến tràn dịch màng phổi lượng nhiều.
Và nếu như không có những cái biện pháp điều trị thích hợp.
Thì bệnh nhân hoàn toàn có thể rơi vào tình trạng tử vong.
Ngoài những cái triệu chứng.
Về các hệ cơ quan cụ thể.
Thì cái sự suy giảm miễn dịch.
Của bệnh nhân do thuốc.
Hoặc là do giảm các tế bào máu.
Cũng có thể đẩy bệnh nhân vào.
Những cái tình trạng nhiễm trùng cấp tính.
Đặc biệt là những cái nhiễm trùng cơ hội.
Có thể khiến cho bệnh nhân không qua khỏi.
Hơn thế nữa thì bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Cũng có thể có những cái rối loạn.
Về mặt huyết học, về mặt đông máu.
Dẫn đến là bệnh nhân phải chịu.
Những cái tổn thương cấp tính.
Do cái huyết khối, ví dụ như là.
Thuyên tắc động mạch phổi là một trong những nguyên nhân.
Gây tử vong ở bệnh nhân bị lupus ban đỏ hệ thống.
Theo các bác sĩ, nếu được kiểm soát tốt.
Người bệnh lupus ban đỏ vẫn có cơ hội sống khỏe mạnh.
Mục đích chính của việc điều trị.
Là giảm triệu chứng và hạn chế các tổn thương nội tạng nặng.
Việc ngừng đột ngột các thuốc.
Đặc biệt là corticosteroid.
Cũng là một nguyên nhân quan trọng dẫn đến các đợt cấp của bệnh.
Do đó người bệnh cần tuân thủ điều trị.
Khám lại, không tự ngừng thuốc.
Ngày 28 tháng 2.
Bệnh viện Nội tiết Trung ương Hà Nội cho biết.
Vừa tiếp nhận và điều trị cho một nam bệnh nhân.
Tuổi ở Thạch Thất, Hà Nội.
Nhập viện với biểu hiện khàn tiếng và vướng cổ.
Các bác sĩ đã phát hiện ra một dị vật không ngờ tới.
Trước đó khoảng một tháng.
Bệnh nhân đi đánh bẫy chuột bị đứt tay.
Nên đã vặt một nắm cỏ rồi nhai.
Để bịt vào vết đứt tay.
Về nhà bệnh nhân thấy vướng họng, đau rát họng.
Cảm giác có con vật ngọ nguậy trong họng.
Khi soi gương thì thấy một vật thể màu nâu đen.
Động đậy, kèm theo đó có biểu hiện.
Khàn tiếng từng lúc, có lúc mất tiếng.
Tại bệnh viện, sau khi tiến hành nội soi.
Tai mũi họng, bác sĩ phát hiện dị vật sống.
Ở thanh quản bệnh nhân.
Khi dùng ánh sáng soi, dị vật chân bám chặt.
Phía dưới hạ thanh môn gần khí quản.
Bác sĩ đã quyết định tiến hành gây mê bệnh nhân.
Và thực hiện thủ thuật lấy dị vật sống.
Thành công là một con đỉa suối.
Đang sống có kích thước khoảng 6 cm.
Sau khi lấy dị vật, bệnh nhân tỉnh táo.
Khỏe mạnh, sinh hoạt bình thường.
Và xuất viện về với gia đình.
Các bác sĩ khuyến cáo người dân không nên sử dụng.
Nguồn nước, lá cây, rau rừng không đảm bảo.
Ở các khe suối con mương để uống, sinh hoạt.
Đề phòng nuốt con đỉa.
Hoặc bị các dị vật chui vào người.
Người đàn ông 56 tuổi đang ngủ thì tỉnh giấc.
Vì mệt mỏi, khó thở, được đưa vào cấp cứu.
Sau đó hôn mê, suy hô hấp, ngừng tim.
Đã được các bác sĩ ép tim cấp cứu thành công.
nam bệnh nhân năm mươi sáu tuổi vào viện
Trong tình trạng khó thở.
Theo lời người nhà, bệnh nhân vẫn sinh hoạt bình thường.
Đến khoảng giờ ngày 23 tháng 2.
Bệnh nhân đang ngủ thì tỉnh giấc, kêu mệt.
Khó thở, gia đình đã đưa bệnh nhân.
Vào trạm y tế gần nhà.
Tuy nhiên sau đó, bệnh nhân khó thở nhiều hơn.
Ý thức chậm dần nên gia đình đã gọi.
Trung tâm cấp cứu 115 Bệnh viện Đa khoa Hùng Vương.
Sau khi tiếp nhận, các bác sĩ cho biết.
Bệnh nhân đã hôn mê thở ngáp, không bắt được mạch cảnh.
Khoảng vài phút sau khi bệnh nhân xuất hiện.
Ngừng tuần hoàn, nhanh chóng các bác sĩ.
Đã xử trí đặt ống nội khí quản.
Ép tim, báo động đỏ toàn bệnh viện.
Sau 3 phút cấp cứu ép tim.
Bệnh nhân đã có mạch trở lại, được duy trì an thần.
Sau khi cấp cứu, các chỉ số sinh tồn.
Của bệnh nhân đã ổn định.
Hiện tại, sau 4 ngày điều trị, bệnh nhân đã được rút.
Ống nội khí quản và được theo dõi sát.
Tại khoa hồi sức cấp cứu của bệnh viện.
Ngừng tuần hoàn là tình trạng cấp cứu cực kỳ nghiêm trọng.
Khi đó tim không co bóp được.
Dẫn đến không cung cấp máu cho các cơ quan.
Trong cơ thể, đặc biệt để lại di chứng.
Nặng nề như tổn thương não vĩnh viễn.
Tổn thương mạch vành, phổi.
Nhiều trường hợp nặng bị nhồi máu cơ tim.
Gây co thắt ngực, khó thở, suy hô hấp.
Mệt mỏi, thậm chí tử vong nếu không được.
Cấp cứu kịp thời.
Các bác sĩ khuyến cáo gia đình khi thấy người bệnh.
Có biểu hiện bất thường cần nhập viện sớm để điều trị.
Người mắc bệnh nền tăng huyết áp, tiểu đường.
Cần theo dõi sức khỏe định kỳ.
Uống thuốc theo hướng dẫn để bệnh không tái phát.
Các bác sĩ Việt Nam đã thực hiện thành công.
Kỹ thuật thay van động mạch phổi qua da.
Không phụ thuộc vào chuyên gia nước ngoài.
Ngăn chặn nguy cơ đột tử cho bệnh nhân.
Mắc bệnh tim bẩm sinh nào.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Đã bước đầu làm chủ được kỹ thuật thay van động mạch.
Phổi qua da cho bệnh nhân.
Phương pháp này đã được bệnh viện thực hiện từ tháng 4 năm hai nghìn.
2023 và đến nay.
Đã có 8 trường hợp được can thiệp.
Mà không có sự hỗ trợ từ chuyên gia nước ngoài.
Trường hợp điển hình nhất là bé gái.
NNT, 14 tuổi, ngụ tại Bình Dương.
Khi 2 tuổi, bệnh nhi đã được.
Chẩn đoán và phẫu thuật sửa chữa triệt để.
Tứ chứng Fallot, 4 khuyết tật tim bẩm sinh.
Sau phẫu thuật, bệnh nhi hồi phục.
Sức khỏe tốt, phát triển bình thường.
Theo thạc sĩ bác sĩ Đào Anh Quốc.
Khoa phẫu thuật tim trẻ em.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm.
Bệnh nhi gần đây thường khó thở khi gắng sức.
Và hạn chế hoạt động thể lực.
Kết quả kiểm tra cho thấy.
Tình trạng hở nặng van động mạch phổi.
Khiến máu trào ngược từ động mạch phổi.
Về tâm thất phải. Đây là diễn tiến tự nhiên.
Thường gặp sau phẫu thuật điều trị tứ chứng Fallot.
Để điều trị cho bé, các bác sĩ.
Đã áp dụng thực hiện kỹ thuật mới.
Thay van động mạch phổi qua da.
Sau can thiệp, đến nay sức khỏe bé đã.
Hồi phục, hết khó thở, mệt mỏi.
Khi gắng sức và trở lại học tập, sinh hoạt bình thường.
Bệnh viện là đơn vị đầu tiên.
Độc lập thực hiện kỹ thuật thay van động mạch phổi.
Qua da trên người bệnh hở van động mạch phổi.
Kỹ thuật này được triển khai từ tháng 4.
Năm 2023 hoàn toàn do.
Bác sĩ Việt Nam thực hiện mà không có.
Sự hỗ trợ từ chuyên gia nước ngoài.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Hoàng Bắc, giám đốc.
Bệnh viện Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Phương pháp trên đã mở ra hướng đi mới.
Trong điều trị hở van động mạch phổi.
Sắp tới bệnh viện sẽ hỗ trợ đào tạo.
Chuyển giao kỹ thuật cho các cơ sở, trung tâm y tế khác.
Trên cả nước.
Vào 8 giờ 15 phút ngày 29 tháng 2.
Em bé được thông van tim xuyên bào thai thứ hai.
Đã chào đời khỏe mạnh.
Bằng phương pháp sinh mổ tại Bệnh viện Từ Dũ.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Trần Ngọc Hải.
Giám đốc Bệnh viện Từ Dũ cho biết.
Các chuyên gia sản khoa của Bệnh viện Từ Dũ.
Đã trao đổi với các chuyên gia tim mạch của Bệnh viện Nhi Đồng 1.
Và quyết định ngày 29 tháng 2.
Tiến hành mổ lấy thai cho sản phụ.
Mang thai em bé được thông van động mạch.
Chủ xuyên bỏ thai.
Ở tuần thai thứ 37.
Các chuyên gia nhận định.
Sau 7 tuần thông van động mạch.
Em bé phát triển tốt nên ở tuần thai 37.
Là thời điểm tốt nhất để mổ lấy thai.
Nếu sang tuần 38 39 phẫu thuật lấy thai.
Em bé có nguy cơ thiếu máu.
Và tổn thương van tim.
Dòng máu và tim không phù hợp với kích thước của em bé.
Gây ảnh hưởng tới sức khỏe của bé.
Mất an toàn sau sinh cho bé.
Ca phẫu thuật diễn ra trong vòng 30 phút.
Bé gái chào đời khỏe mạnh, khóc to, thở khí trời.
và đạt 2,6 kg.
Sau sinh, bé được áp dụng phương pháp da kề da.
Em bé đã được tiến hành siêu âm tim.
Ngay tại phòng mổ để đánh giá tình trạng tim.
Các bác sĩ nhận định.
Hiện tại tim của em bé vẫn còn phù hợp.
Và không cần can thiệp gì ở thời điểm hiện tại.
Mặc dù vậy, em bé sẽ sớm được chuyển.
Về Bệnh viện Nhi Đồng 1 để các chuyên gia tim mạch.
Theo dõi và đánh giá tình trạng tim.
Đến đây bản tin y tế cũng xin được khép lại.
Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị.
Xin chào và hẹn gặp lại.